Nguyễn Hùng Cường, chú tại tỉnh Bến Tre đã ra tay sát hại người đàn ông chạy xe ôm để cướp tài sản.
Đối tượng đã bị bắt giữ và hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử vào ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, để thực hiện hành vi giết người cướp tài sản, Cường thuê ông Liêm chở từ chợ Thường Thức 1 đến thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Trên đường đi, khi lái xe chở Cường đến khu vực vườn mít thuộc ấp Long Hưng, xã Ô Long Vĩ, Cường đã dùng thanh sắt mang theo đánh nạn nhân tử vong.
Sau đó cướp một điện thoại di động, một nhẫn vàng và tiền mặt. Cường đem xác ông Liêm giấu xuống mương nước gần đó.
Vào ngày 5 tháng 1 năm 2023, Cường bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hùng Cường tử hình về tội giết người.
Ba năm tù về tội cướp tài sản. Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Cường là tử hình.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường số tiền 55 triệu đồng cho gia đình bị hại.